Thưa quý vị, nhằm động viên kịp thời các can phạm nhân phấn đấu nỗ lực cải tạo tốt để trở thành người có ích cho xã hội.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam tổ chức tặng quà Tết cho các can phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Lãnh đạo trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam đã trực tiếp đến từng buồng giam động viên, chúc Tết và trao tặng 16 suất quà gồm bánh chưng, kẹo bánh và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Cho các can phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không có người thân thăm gặp, đồng thời trao đổi nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Động viên khích lệ, cảm hóa, giáo dục các can phạm nhân chấp hành nghiêm nội quy cơ sở giam giữ.
Đây là hoạt động ý nghĩa thể hiện sự quan tâm trách nhiệm của người chiến sĩ công an trong sự nghiệp giáo dục lại các can phạm nhân.
Thưa quý vị, ít ai biết rằng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động có một trung đội nữ cảnh sát đặc nhiệm trực thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Và đây là trung đội nữ cảnh sát đặc nhiệm đầu tiên của Bộ Công an, là đơn vị đặc biệt tinh nhuệ, cơ động chiến đấu nhanh.
Giáp mặt với mọi nguy hiểm trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Cảnh sát đặc nhiệm, công việc được nhiều người cho rằng không dành cho nữ giới. Song với niềm đam mê cháy bỏng và tình yêu nghề.
Những bông hồng thép của lực lượng cảnh sát đặc nhiệm vẫn đang lặng thầm chiến đấu, cống hiến, góp phần vào công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đem lại bình yên cho nhân dân. Và trong những ngày đầu năm mới, mời quý vị cùng với chúng tôi lắng nghe câu chuyện về những cô gái đặc biệt này.
vâng quả thật là tôi vô cùng ngưỡng mộ trước những gì mà nữ chiến sát đặc nghiệm lại vừa thực hiện
Có thể thấy là không khí đón Tết tại đơn vị trở nên vô cùng ấm cúng khi mà có sự xuất hiện bàn tay của các chị em phụ nữ đây.
Và đồng chí Trâm có thể chia sẻ cho chúng tôi cùng quý vị khán giả được biết đồng chí cũng như là các cán bộ chiến sĩ khác tại đơn vị đã phải mất bao nhiêu thời gian để có thể hoàn thành được những cái tác phẩm đẹp như thế này?
Dạ vâng, để chuẩn bị đón Tết thì chúng tôi đã lên ý tưởng và tạo ra kế hoạch trong khoảng 2 ngày trước đây và có thể là đi mua sắm chuẩn bị đồ.
Đây là năm Giáp Thìn, năm nay là năm Giáp Thìn nên là chúng tôi đã tạo ra cái hình tượng là con rồng để đúng với ý nghĩa của năm.
Và cùng với toàn thể các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị thì chúng tôi đã cùng nhau để trang trí và tạo khuôn hình để làm nên hình tượng.
Có lẽ là đồng chí đã có những niềm tin và ước vọng của riêng bản thân mình trong năm mới Giáp Thìn 2024.
Vậy thì đồng chí có thể gửi những cái lời chúc đến các đồng chí đồng đội khác trong lực lượng Công an Nhân dân cũng như là toàn thể mọi người trong năm mới này được không?
Nhân dịp năm mới thì tôi xin gửi lời kính chúc đến các đồng chí.
Một năm mới an khang.
Thịnh vượng, dồi dào sức khỏe và luôn giữ được sự nhiệt huyết, sự cống hiến của mình trong công việc.
Xin được cảm ơn những lời chúc của đồng chí và hy vọng là trong năm mới các đồng chí sẽ có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.